Sáng nay 18 tháng 9, các cơ quan đơn vị trường học trên địa bàn thành phố Hà Nội.
Cán bộ công chức học sinh đã dành một phút mặc niệm nạn nhân tử vong trong vụ cháy trung cư mini.
Ở phố Khương Hạ, phường Khương Đình, quận Thanh Xuân.
7 giờ 30 sáng nay tại trụ sở Thành ủy Hà Nội, lễ tưởng niệm nạn nhân tử vong trong vụ cháy chung cư mini.
Ở phố Khương Hạ có sự tham gia của các đồng chí thường trực Thành ủy.
Cùng các cán bộ, công chức, nhân viên Thành ủy Hà Nội.
Trong sáng nay, các cơ quan, đơn vị, trường học trên địa bàn thủ đô tổ chức mặc niệm các nạn nhân đã tử vong trong vụ cháy.
Sau đó, cán bộ nhân viên, người lao động đã quyên góp ủng hộ các gia đình bị nạn trong vụ cháy.
Đêm ngày 12 tháng 9, xảy ra vụ cháy tại số nhà 37 ngách 29/70 phố Khương Hạ, phường Khương Đình, quận Thanh Xuân.
gây hậu quả đặc biệt nghiêm trọng, làm 56 người chết và 37 người bị thương.
Thành phố Hà Nội đã huy động cả hệ thống chính trị vào cuộc tập trung cứu chữa nạn nhân và hỗ trợ các gia đình bị nạn, dành chính.
Ưu tiên quan tâm chăm lo cả về vật chất và tinh thần để các gia đình bị nạn sớm ổn định cuộc sống.